Thực hiện chương trình tiếp xúc cử tri trước kỳ họp thứ tư, dự kiến diễn ra vào ngày 23 tháng 10.
Đoàn đại biểu Quốc hội đơn vị thành phố Cần Thơ do Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dẫn đầu.
Đã đến tiếp xúc cử tri tại xã Tân Thới, huyện Phong Điền.
Tại đây, trước các ý kiến của cử tri, Chủ tịch Quốc hội đã trả lời thẳng thắn từng vấn đề cụ thể.
Bên cạnh đó, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đánh giá cao những ý kiến băn khoăn của cử tri xã Tân Thới.
Về việc làm thế nào để hướng tới quy trình sản xuất nông sản sạch.
Tăng giá trị hàng hóa trong điều kiện người dân còn sản xuất manh mún.
Chủ tịch Quốc hội đã giao cho thành phố Cần Thơ nghiên cứu kỹ luật hợp tác xã hai nghìn.
Cử cán bộ tìm hiểu những mô hình hợp tác xã mới thành công trong sản xuất, dịch vụ nông nghiệp.
Từ đó tìm cách làm cho phù hợp với địa phương.
Theo Chủ tịch Quốc hội, cần khuyến khích để có những tổ hợp tác về sơ chế, bảo quản nông sản sau thu hoạch.
Vấn đề này bản thân người nông dân không làm được, rất cần các nhà khoa học.
Nhà quản lý cùng chung tay góp phần đưa vùng trái cây nổi tiếng Phong Điền phát triển bền vững.